Hội nghị Ban Giám đốc Liên đoàn các nhà báo ASEAN vừa diễn ra tại thủ đô Jakarta.
Với sự tham dự của các đại biểu là lãnh đạo các hội, liên đoàn, hiệp hội nhà báo các nước thành viên ASEAN.
Đoàn Việt Nam do đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam làm trưởng đoàn tham gia hội nghị.
Liên đoàn các nhà báo ASEAN được thành lập năm 1975, đến nay có 7 thành viên chính thức.
Bao gồm Hội Nhà báo Indonesia, Hiệp hội Nhà báo Quốc gia Malaysia, Câu lạc bộ Báo chí Quốc gia Philippines.
Hiệp hội Nhà báo Quốc gia Singapore, Liên đoàn các nhà báo Thái Lan, Hội Nhà báo Lào và Hội Nhà báo Việt Nam.
Cùng ba thành viên liên kết là Hội Nhà báo Campuchia, Myanmar và Brunei.
Tôi nghĩ vai trò của truyền thông là rất quan trọng bởi vì nó có tác dụng thúc đẩy sự phát triển của ASEAN.
Với 628 triệu người dân, với các loại hình báo chí như TV, báo ảnh, báo điện tử. It's a relatively large geographical area. And we are talking about
Báo mạng xã hội có tác dụng định hướng xã hội, thúc đẩy xã hội phát triển và giúp các quốc gia ASEAN tiến về phía trước.
Phát biểu tại lễ khai mạc hội nghị, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam Thuận Hữu nhấn mạnh.
Hội Nhà báo Việt Nam với cương vị Chủ tịch Liên đoàn các nhà báo ASEAN trong 2 năm.
Đã triển khai những chương trình hoạt động cụ thể và thiết thực được thông qua trong tuyên bố Hà Nội 2015.
Trong năm 2016, Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức thành công các hoạt động.
Như tổ chức chuyến tham quan, viết bài với chủ đề Những thành tựu của Việt Nam sau 30 năm đổi mới.
Với sự tham dự của 10 phóng viên, biên tập viên đến từ 8 nước ASEAN, tổ chức giải ảnh báo chí.
Dành cho các nhà báo thành viên Liên đoàn các nhà báo ASEAN với chủ đề ASEAN một cộng đồng.
Ngoài ra, nắm được xu thế phát triển của xã hội hiện đại, Hội Nhà báo Việt Nam đã luôn đẩy mạnh.
Việc chia sẻ thông tin thường xuyên về hoạt động của các tổ chức thành viên qua mạng xã hội Facebook.
Thông qua fanpage Liên đoàn Báo chí ASEAN.
Do Hội Nhà báo Việt Nam lập. Thì cuộc họp ban giám đốc sẽ là bàn rất kỹ những cái kế hoạch, những cái chương trình hành động trong cái thời gian tới cho đến lúc mà Việt Nam hết cái nhiệm kỳ đóng vai trò là chủ tịch, tức là năm 2017. Theo cái đại hội đồng lần thứ 18 diễn ra tại.
Việt Nam tháng 11 năm 2005. Thì đến cuối năm nay sẽ là chuyển giao sang vai trò chủ tịch cho Liên đoàn Báo chí Thái Lan. Thì đây là một cuộc họp rất quan trọng và như ông chủ tịch đã nói, Việt Nam vẫn tiếp tục phát huy cái vai trò chủ tịch của mình.
Đồng thời, qua cái sự đánh giá của các cái nước thành viên trong năm 2019.
Thì đấy là những cái việc mà Việt Nam làm rất thành công.
Nhân dịp này, Liên đoàn các nhà báo ASEAN và mạng lưới quan hệ công chúng ASEAN APRN.
Đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác.